Trước thông tin các báo mạng phản ánh về tình trạng một số linh kiện về súng được bày bán tại chợ Hòa Bình.
Hay còn gọi là chợ trời, thuộc phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hà Nội.
Đã phối hợp cùng với các đơn vị chức năng tiến hành kiểm tra xác minh, làm rõ sự việc.
Vào thời điểm kiểm tra tại cửa hàng điện máy Hải Đăng số 108 phố Trần Cao Vân nằm trong khu vực chợ trời.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ một số hạt trì nghi là đạn dành cho súng hơi.
Và một số linh kiện như súng hơi, đầu ruồi súng hơi, ống ngắm các loại được cửa hàng này bày trong tủ kính.
Tổ công tác đã lập biên bản niêm phong và thu giữ giám định để xử lý nghiêm theo quy định.
Đại diện Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Để phòng ngừa những hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến việc mua bán, tàng trữ.
Sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian tới, Công an thành phố sẽ tăng cường kiểm tra, siết chặt công tác điều tra cơ bản.
Những trường hợp cố tình vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Gia Lai vừa kịp thời ngăn chặn một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên.
Tịch thu tại hiện trường nhiều tăng vật có liên quan.
Vụ việc đã được bàn giao cho công an thành phố Pleiku để tiếp tục điều tra.
Xử lý hành vi gây dối trật tự công cộng và tàng trữ sử dụng súng tự chế.
Vào tối 26 tháng 2, tổ công tác 113 phát hiện hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí đánh nhau.
Thấy cảnh sát, các đối tượng lập tức điều khiển xe máy bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tại hiện trường, tổ công tác tạm giữ một xe mô tô và thu giữ một khẩu súng rulo tự chế.
Bên trong có 4 viên đạn.
Qua phối hợp xác minh, lực lượng công an đã xác định được hai đối tượng cầm đầu.
Được biết trong lúc hỗn chiến, một số đối tượng bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Hiện công an thành phố Pleiku đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ danh tính và hành vi của từng đối tượng để truy bắt và xử lý trước pháp luật.